Sau gần một tháng xảy ra những ồn ào về các dự án ven sông Hàn.
Ngày hôm qua, chính quyền thành phố Đà Nẵng và các nhà đầu tư đã ngồi lại với nhau để cùng bàn bạc.
Tờ Lao động có bài viết bỏ nhà cao tầng ở các dự án ven sông Hàn, đồng thuận để đạt lợi ích chung.
Theo đó, Sở Xây dựng Đà Nẵng xác nhận thông tin hai chủ đầu tư dự án ven sông Hàn.
Đã đồng ý cắt bỏ toàn bộ nhà cao tầng ra khỏi quy hoạch.
Thay vào đó, thành phố sẽ hoán đổi đất tại các khu vực khác phù hợp hơn cho họ.
Quyết định này có thể gây thiệt hại cho cả hai bên, nhưng vì lợi ích hài hòa cho cả người dân.
Chính quyền, doanh nghiệp cũng như là cảnh quan kiến trúc đô thị của Đà Nẵng.
Nên các bên đã làm việc với thái độ tích cực và đạt được sự đồng thuận.
Cũng liên quan đến việc xây dựng cơ sở hạ tầng, mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua chủ trương.
Về việc xây dựng bãi đỗ xe ngầm kết hợp với dịch vụ thương mại trên diện tích hơn 14.500 m2.
Thuộc công viên Cầu Giấy.
Tuy nhiên, nhiều người dân sinh sống quanh đây đã bày tỏ sự không đồng tình.
Một góc nhìn của báo Đại biểu Nhân dân có bài viết để không trở thành điểm nóng.
Bài viết cho rằng đến thời điểm này, mặc dù thành phố Hà Nội chưa phê duyệt xây dựng bãi đỗ xe.
Tại công viên Cầu Giấy mới chỉ thông qua chủ trương.
Tuy nhiên, cử tri mong rằng chính quyền của quận Cầu Giấy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lắng nghe.
Thấu đáo ý kiến đóng góp của người dân và các chuyên gia đối với đề xuất này.
Nếu chúng ta quyết định vội vàng trong trường hợp này, có thể dẫn đến nhiều hệ lụy trong tương lai.
Tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn phức tạp khi các tỉnh phía Nam gần đây ghi nhận những ổ dịch mới.
Tờ Tuổi Trẻ cho rằng phải xem dịch tả lợn châu Phi là đại dịch.
Để có thêm những biện pháp ứng phó hiệu quả hơn.
Theo ông Nguyễn Xuân Dương, Cục trưởng Cục Chăn nuôi, do đặc điểm của dịch chưa có vaccine hay thuốc chữa.
Nên quá khó khăn để kiểm soát trong bối cảnh chăn nuôi nhỏ lẻ.
Giết mổ thủ công và mua bán thịt lợn phức tạp. Đến nay, dịch đã xảy ra ở 30 tỉnh thành với tổng số lợn bị tiêu hủy lên đến hơn 1,2 triệu con.
Chiếm 4% đàn lợn của cả nước.
Ông Dương thừa nhận rằng trong suốt 40 năm làm trong ngành chăn nuôi.
Chưa bao giờ ông thấy bí như kiểm soát và ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Trong bối cảnh dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp.
Việc kiểm soát giết mổ gia súc gia cầm tại những cơ sở nhỏ lẻ.
Lại đang tiềm ẩn nhiều nỗi lo mất an.
Toàn thực phẩm và làm lây lan dịch bệnh. Tờ Hà Nội Mới có bài viết hoạt động giết mổ gia súc gia cầm, nỗi lo từ cơ sở nhỏ lẻ. Theo Chi cục.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Nội.
Việc trên địa bàn thành phố vẫn còn gần 1.000 cơ sở giết mổ gia súc gia cầm nhỏ lẻ.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đáng lo ngại là hoạt động giết mổ nhỏ lẻ thủ công diễn ra rải rác trong các khu dân cư.
Đa số điểm hộ giết mổ này không được chính quyền các địa phương cấp phép hoạt động.
Điều đáng nói là do các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ, hầu hết là lưu động.
Nên xử phạt hành chính chưa có nhiều tác dụng.
Còn trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay thông tin về việc bắt tạm giam.
Tổng giám đốc công ty Nhật Cường về hành vi buôn lậu.
Ngày 14 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra C03 Bộ Công an cho biết đã triệt phá đường dây tội phạm.
Có tổ chức do Bùi Quang Huy cầm đầu.
Cùng ngày, C03 khởi tố vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả.
Nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Công ty Nhật Cường, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Bùi Quang Huy.
Tổng giám đốc công ty Nhật Cường và 8 đồng phạm về tội buôn lậu quy định tại khoản 4.
Điều 188 Bộ Luật Hình sự 2015 và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 221 Bộ luật hình sự năm 2015. Quý vị và các bạn thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.